Nhóm 6 bảo vệ thi công điện gió và người dân xảy ra hỗn chiến khiến hai người bị thương phải nhập viện điều trị.
Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng.
Nông Đức Mạnh, Chu Đức Mạnh, Nguyễn Văn Đồng, Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Văn Long và Trần Văn Duy.
Cùng chú tại huyện Đắk Song để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đội bảo vệ của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ bảo vệ Đức Tâm QB.
Có hợp đồng bảo vệ cho doanh nghiệp điện gió Đắc Rung.
Ngày 16 tháng 11 năm 2021, đội bảo vệ đã cử gần 20 nhân viên bảo vệ.
Trong đó có Nông Đức Mạnh, Trần Văn Duy, Chu Đức Mạnh, Nguyễn Văn Đồng, Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Văn Long.
Đến bảo vệ quá trình thi công trụ điện WT 28 ở thôn 3, xã Thuận Hà, huyện Đắk Song.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, khi xe của công ty điện gió chở thiết bị vào đến gần chân trụ điện WT 28.
Khu vực đất thi công công trình của công ty thì một số người dân, trong đó có ông Nguyễn Văn Mạnh.
Trú tại xã Thuận Hà, Đắc Song, kéo vào khu vực chân trụ để ngăn cản, lăng mạ, không cho đơn vị thi công thực hiện nhiệm vụ.
Thấy vậy, lực lượng bảo vệ đã đứng thành hàng ngang để ngăn cản yêu cầu người dân ra khỏi khu vực thi công.
Nên giữa hai bên xảy ra xô xát.
Ông Nguyễn Văn Mạnh cầm gậy tre đánh lực lượng bảo vệ công ty nhưng không trúng.
Sáu bảo vệ trên đã dùng gậy cao su đánh liên tiếp về phía ông Nguyễn Văn Mạnh và một số người khác.
Ông Nguyễn Văn Mạnh và một số người dân dùng gậy tre đánh lại lực lượng bảo vệ.
Hậu quả làm hai người bị thương là ông Nguyễn Văn Mạnh, người dân và Trần Văn Duy, bảo vệ.
Công ty điều em đi vô trong trụ, ngăn cản dân ra để khỏi công trình đang làm việc.
Sau đó em vô mời ra thì bên dân có xảy ra là cái cọ, cái xô xát.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an huyện Đắk Song đã huy động lực lượng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với các cơ quan chức năng để tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra làm rõ vụ việc.
từ đầu năm đến nay thì triển khai dự án để rõ giữa doanh nghiệp và người dân đã xảy ra một số vụ việc
Chúng tôi phải củng cố hồ sơ để xử lý. Hiện nay đã xử lý 4 vụ hành chính và xử phạt 15 đối tượng.
Xử lý hình sự 4 vụ 10 đối tượng về các hành vi cụ thể như là cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản, gây rối trật tự công cộng.
Hiện nay đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối với.
Nông Đức Mạnh, Chu Đức Mạnh, Nguyễn Văn Đồng, Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Văn Long, Trần Văn Duy.
Đồng thời, mở rộng điều tra, xác minh để xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.